Hôm nay ngày Chủ nhật, nắng nóng vẫn là hình thái thời tiết điển hình tại Bắc Bộ và Trung Bộ.
Thêm vào đó thì độ ẩm khá thấp trong khoảng thời gian từ 10 giờ đến 18 giờ.
Đây là khoảng thời gian quý vị nên tránh các hoạt động ngoài trời vì rất dễ bị say nắng, say nóng và kiệt sức.
Nắng mạnh luôn đi kèm với chỉ số tia UV cao, có thể gây tác động nghiêm trọng đến sức khỏe.
Nếu chúng ta hoạt động ngoài trời mà không có các biện pháp bảo vệ.
Đặc biệt là trẻ em, bố mẹ cần chú ý bôi kem chống nắng và sử dụng trang phục chống nắng.
Để các em tránh bị dị ứng ánh nắng mặt trời và cháy nắng.
Tại thủ đô Hà Nội thì một trong những điểm nắng nóng điển hình của Bắc Bộ đến tối.
Thời tiết vẫn chưa hẳn là giảm nhiệt, không khí nóng vẫn duy trì ở cả ban đêm.
Chúng ta sẽ cảm thấy là oi bức ngột ngạt, dự báo là phải đến thứ ba tuần tới thì mưa xuất hiện, không khí mới dịu dần.
Còn khu vực miền Trung, về đêm do có gió biển thổi mạnh nên về tối và đêm bầu không khí sẽ mát mẻ, dễ chịu hơn.
Tại khu vực miền Trung cũng được cảnh báo nguy cơ cháy rừng là rất cao.
Lưu ý người dân không nên đốt lửa quanh khu vực cần rừng.
Ở phía Nam thì quý vị cũng cần lưu ý bảo vệ sức khỏe vì dự báo nắng nóng cũng xảy ra ở nhiều nơi.
Trong đó có thành phố Hồ Chí Minh, Tây Nguyên trời cũng nắng và nóng.
Nhưng mà khác với Bắc Bộ và Trung Bộ, Tây Nguyên và Nam Bộ đến chiều tối thì sẽ xuất hiện mưa giải nhiệt.
Mưa xuất hiện ở nhiều tỉnh thành và cảnh báo có điểm có mưa vừa mưa to cục bộ dễ đi kèm gió giật, sấm sét nguy hiểm.
Quý vị nếu có việc phải ra khỏi nhà thì cần lưu ý trước hiện tượng thời tiết này.